Hạ viện Mỹ ngày 17 tháng 3 đã bỏ phiếu thông qua dự luật đình chỉ quy chế thương mại bình thường với Nga.
Động thái này mở đường cho việc tăng thuế nhập khẩu đối với hàng hóa của Nga.
Cụ thể, dự luật đình chỉ quy chế thương mại bình thường vĩnh viễn PNTR với Nga đã được Hạ viện Mỹ thông qua.
Với 424 số phiếu ủng hộ và 8 phiếu chống. Dự luật cần phải được trình lên Thượng viện Mỹ xem xét phê chuẩn.
Cuộc bỏ phiếu tại Hạ viện diễn ra chỉ vài ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đề xuất thu hồi quy chế thương mại bình thường vĩnh viễn đối với Nga.
Trong bối cảnh căng thẳng liên quan đến vấn đề Ukraine.
Cùng ngày, Ủy ban Tài chính Hạ viện Mỹ cũng đã thông qua 5 dự luật trừng phạt Nga.
Trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow đang tiếp diễn tại Ukraine.
Các dự luật nói trên nhằm ngăn chặn các công ty có trụ sở tại Mỹ né tránh các lệnh trừng phạt.
Thông qua các công ty con đặt trụ sở tại các nước không áp đặt trừng phạt Nga và Belarus.
Các dự luật này sẽ được đưa ra để được toàn thể Hạ viện Mỹ xem xét.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Dự kiến sẽ điện đàm vào ngày hôm nay nhằm thảo luận về vấn đề Ukraine.
Cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra vài ngày sau khi Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì.
Đã hội đàm với Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan tại thủ đô Rome của Italia.